hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và người lớn sụt giảm đáng kể, gây ảnh hưởng lớn tới vấn đề bảo vệ sức khỏe cho người dân. Các nhà khoa học Thái Lan đang phát triển một thiết bị di động có thể dò virus SARS-CoV-2 thông qua mồ hôi. Bây giờ là
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh ngày 11 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian qua, Đảng và Nhà nước luôn quan tâm đến lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là đội ngũ cán bộ y tế.
Tuy nhiên hiện nay, lực lượng y tế vẫn đang gặp không ít khó khăn, phải chịu nhiều hy sinh mất mát, phải đối mặt với các nguy cơ đe dọa đến sức khỏe và tính mạng trong khi thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Để bù đắp phần nào những khó khăn và động viên đội ngũ cán bộ nhân viên y tế, Bộ Y tế đã trình chính phủ xem xét và thông qua các cơ chế chính sách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đặc biệt trong đó có chế độ phụ cấp cho lực lượng tham gia phòng chống dịch nói chung, các phụ cấp đặc thù chuyên môn cùng chế độ ăn uống và sinh hoạt đối với lực lượng này.
Đây sẽ là nội dung được chúng tôi phân tích sâu cùng với khách mời trực tiếp tại trường quay. Còn bây giờ mở đầu chương trình như thường lệ, hãy cùng cập nhật một số điểm nóng đáng chú ý trong 24 giờ qua. Để thực hiện mục tiêu 100% người dân Hà Nội được xét nghiệm và tiêm vaccine cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi trước ngày 15 tháng 9, thành phố đã tăng tốc triển khai hàng loạt điểm.
Chế bắt giữ Nhớ và Tân. Hai đối tượng này đã bị tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Chiều ngày 10 tháng 9, đội quản lý thị trường số 24, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã kiểm tra hộ kinh doanh tại số 1, ngõ 72 đường La Phù, Hoài Đức về hành vi kinh doanh bánh trung thu các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ và hóa đơn chứng từ.
Chủ cơ sở kinh doanh là Nguyễn Quang Thạch đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ và đã thừa nhận hành vi vi phạm. Tổng số 11.130 chiếc bánh trung thu bị thu giữ, bao bì đều in chữ nước ngoài. Toàn bộ số hàng thu giữ sẽ được tiêu hủy theo quy định.
Một vụ cháy vừa xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 9 trên đường tránh 755, địa bàn thôn 1, xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Sau khi chiếc xe bồn chở xăng phát nổ, ngọn lửa bốc lên bao trùm chiếc xe bồn và chiếc xe tải chở nước ngọt chạy phía sau. Nhận tin báo, công an xã Thống Nhất đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường cùng người dân tại chỗ tổ chức chữa cháy.
Tiếp đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng điều hai xe chữa cháy cùng 16 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Đám cháy được dập tắt nhưng chiếc xe bồn đã bị cháy, ô tô tải phía sau cũng bị hư hại nặng, tài xế xe bồn bị bỏng nặng được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại Quảng Bình, mưa lớn làm sạt lở núi cục bộ, gây ách tắc tuyến quốc lộ 9C.

Thủy. Tuyến đường nối nhánh Tây từ đường Hồ Chí Minh vào bản Bạch Đàn bị sạt lở nặng làm tắc đường. Nước suối dâng lên cao, người dân không thể lội men theo suối để vào trung tâm bản. Thưa quý vị và các bạn, năm học mới 2021-2022 bắt đầu trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước đã quyết định tổ chức học trực tuyến ngay từ đầu thay vì chờ đợi dịch bệnh qua đi, kể cả với những cấp học đầu tiên.
Dẫu biết rằng tạm dừng đến trường nhưng không dừng sự học, tuy nhiên với hàng loạt những bất cập được cư dân mạng chia sẻ trong những ngày qua lại đang đặt ra lo ngại về chất lượng của việc học trực tuyến hiện nay. Vâng, đúng là như vậy. Từ việc thiếu thiết bị học tập, đường truyền internet.
Hạn chế, chất lượng các phần mềm học trực tuyến chưa bảo đảm hay là việc tiếp thu kiến thức của học sinh, rất nhiều vấn đề đã và đang ảnh hưởng tới chất lượng học trực tuyến hiện nay.
Cư dân mạng nghĩ sao về vấn đề này? Cần có giải pháp gì để có thể tăng cường chất lượng việc học trực tuyến? Mời quý vị cùng đến với tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Năm học mới bắt đầu được ít ngày, tuy nhiên, việc học của hàng triệu học sinh đang được đông đảo các bậc phụ huynh, giáo viên và các nhà quản lý giáo dục đặt ra lo ngại về chất lượng của việc học trực tuyến.
Qua khảo sát nhanh của Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc tổ chức dạy học trong những ngày đầu tiên của năm học mới gặp nhiều khó khăn, nhất là đối với các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Nhiều tỉnh thành phải tổ chức dạy học trực tuyến, song do hệ thống đường truyền Internet hạn chế dung lượng, phần mềm dạy học miễn phí chất lượng không tốt.
Nhiều học sinh thiếu trang thiết bị học tập đang là vấn đề cấp bách, cần có giải pháp để không ảnh hưởng tới chất lượng việc học trực tuyến hiện nay.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự băn khoăn, lo ngại về chất lượng việc dạy và học trực tuyến hiện nay.
Và việc đi tìm giải pháp để khắc phục tình trạng này quả thật là việc không hề đơn giản, bởi tính đồng bộ trong việc tổ chức triển khai việc dạy và học trực tuyến yêu cầu nhiều bộ ngành cùng vào cuộc để giúp đỡ các em học sinh.
Đó là thực tế, học online chỉ là giải pháp tình thế.
Việc thiếu đồng bộ và chuẩn bị cơ sở vật chất đầy đủ cho các em học tập trong bối cảnh hiện nay sẽ ảnh hưởng tới chất lượng việc học. Bản thân tôi kèm con học luôn mà còn thấy quá nhiều bất cập. Những.
việc thiếu đồng bộ và chuẩn bị cơ sở vật chất đầy đủ cho các em học tập trong bối cảnh hiện nay sẽ ảnh hưởng tới chất lượng
Liệu Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đánh giá vấn đề này một cách toàn diện?
Trước những yêu cầu đặt ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang xây dựng cẩm nang và tổ chức tập huấn dạy học trực tuyến cho giáo viên.
Chuẩn bị ban hành văn bản hướng dẫn về chuẩn tối thiểu, khung mẫu cho một bài giảng trên truyền hình và hướng dẫn chuẩn yêu cầu tối thiểu về kỹ năng, phương pháp để dạy trên truyền hình.
Tổ chức xây dựng video bài giảng dạy trên truyền hình của môn học các lớp 1, 2 và 6.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thành, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Trung học, Bộ Giáo dục và Đào tạo chia sẻ.
Tinh thần là các nhà trường tổ chức dạy trực tuyến theo cách tăng cường, giao nhiệm vụ học tập cho học sinh nhiều hơn.
Thầy cô chuẩn bị bài, giao bài qua Zalo, thư điện tử, nhắn tin.
Khi học sinh vào học đã phải có sự chuẩn bị bài, đã đọc sách giáo khoa từ trước.
Khi đó, giờ học trực tuyến tương tác thực, tập trung vào trao đổi, báo cáo, trả lời, giải đáp những vấn đề học sinh còn vướng mắc, giúp giảm thời gian lãng phí ngồi trước màn hình.
Còn một việc nữa là giáo viên dạy trực tuyến nên cho ghi âm lại bài giảng của mình và phổ biến xuống các em.
Trong buổi học chắc chắn là vẫn có lúc các em bỏ sót vài nội dung nào đó trong bài học.
Đây cũng là một cách tốt giúp các em học lại bài học hiệu quả hơn.
Nên có thêm hình thức dạy qua truyền hình, phát lại nhiều lần để học sinh tiện theo dõi, kết hợp phát lại trên YouTube. Đã có rất nhiều giải pháp được đưa ra để nâng.
các em hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Bản thân mỗi gia đình và các em học sinh cũng cần nâng cao khả năng thích nghi với điều kiện học tập trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 như hiện nay. Bạn nghĩ sao về chất lượng việc học trực tuyến?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.
Thưa quý vị, né chốt kiểm soát dịch bệnh là tình trạng không còn mấy xa lạ kể từ khi nhiều địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Điều này đã cho thấy ý thức của một bộ phận người dân vẫn còn rất kém khi việc tránh né này tiềm ẩn rất nhiều mối nguy.
Trước hết là nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông tại các điểm tuyến giao thông mà các trường hợp này cố tình tránh né.
Và mối nguy lớn hơn chính là việc lây lan dịch bệnh COVID-19.
Chỉ riêng tại Thái Nguyên trong 2 tuần trở lại đây thì đã có gần 40 trường hợp người dân né chốt, xuống xe trên cao tốc, trốn khai báo y tế, bị lực lượng chức năng phát hiện lập biên bản xử lý.
Hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngay dưới đây và thay đổi hành vi của mình nếu ai đó đang có ý định trốn tránh việc kiểm soát y tế phòng chống dịch.
Đây là hình ảnh được ghi lại gần nút giao giữa cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên với thị xã Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Lái xe tải mang biển kiểm soát 99C 16458 đã cho người phụ nữ này xuống xe trên cao tốc nhằm tránh chốt kiểm soát dịch bệnh tại nút giao sông Công.
Tổ công tác của chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh nút giao sông Công đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi né chốt, yêu cầu lái xe và người đi cùng khai báo y tế.
Lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch và yêu cầu quay trở lại điểm xuất phát.
Theo ghi nhận của lực lượng chức năng tại các chốt, các phương tiện khi cố tình muốn né sự kiểm soát đã dùng rất nhiều thủ đoạn đối phó. Điều này gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Chúng tôi đã phát hiện ra nhiều cái trường hợp mà người ta cố tình.
Đi qua chốt mà không khai báo y tế. Ví dụ như một số trường hợp thì người ta để người ở trong cốp xe, một số trường hợp thì thả người ở trên đường cao tốc.
Những trường hợp ấy đều kiên quyết xử lý theo chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố.
Trước thực trạng người dân đi từ các địa phương khác vào tỉnh Thái Nguyên tránh không đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh, không khai báo y tế.
Các lực lượng chức năng tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường các biện pháp để ngăn chặn tình trạng trên.
Công an các đơn vị địa phương đã thành lập triển khai 61 tổ công tác với gần 1.800 lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Tại các địa bàn giáp ranh với các tỉnh lân cận và các khu vực hành lang đường cao tốc, đường mòn, lối mở để phát hiện các trường hợp né chốt, người nhập cảnh trái phép vào địa phương. Quá trình kiểm tra phát hiện rất nhiều xe không đủ điều kiện để vào Thái Nguyên. Đấy, thứ nhất là xe không đủ điều kiện, tất cả những trường hợp đó chúng tôi đều cho xử lý đây, cho quay đầu, hướng dẫn người ta.

các lực lượng chức năng tỉnh thái nguyên đã tăng cường các biện pháp để ngăn chặn tình trạng vào địa phương